Sáng nay ngày 26 tháng 5, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Sau khi nghe báo cáo giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự án từ Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Tham gia đóng góp ý kiến vào dự án luật, đa số đại biểu tán thành quy định số lượng đại biểu.
Chuyên trách ít nhất 40%, song cần cân nhắc cơ chế cho các nhà khoa học, nhà quản lý.
Chuyên gia tham gia làm đại biểu chuyên trách khoảng 3 đến.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần có tổng kết đánh giá việc thí điểm sáp nhập ba văn phòng.
Để đánh giá lại uy tín vị thế của đoàn đại biểu Quốc hội tại địa phương.
Trên cơ sở là 4 lần sáp nhập giữa văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, văn phòng Hội đồng nhân dân.
Tôi đề nghị cần có một đánh giá tổng kết nghiên cứu kỹ một cách khoa học.
Bài bản để đảm bảo tính ổn định và mang tính hệ thống một cách khoa học.
Đề nghị Ủy ban thường vụ Quốc hội cần có tổng kết đánh giá thực hiện cái nghị quyết 580.
Về thí điểm sáp nhập 3 văn phòng, đưa ra một phương án hợp lý trước khi thông qua luật tổ chức Quốc hội.
Để khẳng định cái bộ máy giúp việc có vị thế cho đoàn đại biểu Quốc hội.
Có ý kiến cũng đề nghị đối với quy định một đại biểu chỉ có một quốc tịch là quốc tịch Việt Nam.
Cần quy định câu từ rõ ràng để tránh hiểu lầm, sơ hở trong quy định.
Về các quy định về địa vị pháp lý của đoàn đại biểu Quốc hội.
Cần cụ thể hóa vào luật hơn chứ không nên quy định mang tính cơ học như hiện nay. Vấn đề quan trọng cốt lõi nhất là cần định vị địa vị pháp lý của đoàn đại.
Theo đó, nhất thiết cần bổ sung quy định rõ vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, cơ cấu bên trong, ví như vị trí, chức năng, nhiệm vụ, trách nhiệm, quyền hạn của trưởng đoàn, phó đoàn, các đại biểu thành viên hoạt động của đoàn. Đây là vấn đề rất quan trọng mà luật hiện nay chưa giải đáp cụ thể, dẫn đến hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội có lúc còn tùy nghi, chưa rõ nét.
Nếu không muốn nói là có lúc còn lúng túng về nội dung, phương thức, tính pháp lý trong hoạt động.
Điều hành hoạt động của đoàn rất cần được minh định rõ ràng.
Rất nhiều đại biểu đề nghị làm rõ vai trò của đoàn trong hệ thống chính trị ở địa phương.
Nếu chỉ là tổ chức tập hợp của các đại biểu Quốc hội được bầu ở một tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Như luật hiện hành thì đoàn đại biểu Quốc hội vẫn hoạt động bình thường như hiện nay, vẫn chưa có gì mới.
Như vậy, chức năng giám sát hiệu quả sẽ không cao ở địa phương so với hoạt động giám sát của Hội đồng nhân dân địa phương.
Đề nghị Ủy ban thường vụ Quốc hội có cân nhắc về vấn đề này.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị thêm các quy định về cơ sở vật chất, phương tiện làm việc cho các đoàn đại biểu Quốc hội.
Tại các địa phương, luật cần thể hiện vai trò trung tâm của Quốc hội, tính đặc thù của Quốc hội, đại biểu Quốc hội trong tình hình mới.